Từ tháng 7 tới, cầu Thăng Long Hà Nội sẽ đóng cửa hoàn toàn để sửa chữa.
Thời gian sửa chữa dự kiến sẽ kéo dài đến hết năm 2020.
Tổng cục Đường bộ cũng sẽ cấm tất cả các phương tiện lưu thông qua cây cầu này.
Việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long sẽ sử dụng công nghệ châu Âu.
Và là công nghệ lần đầu tiên được áp dụng tại Việt Nam.
Cầu Thăng Long khánh thành vào năm 1985 với hai tầng đi chung cả đường sắt và đường bộ.
Đến nay, lớp bê tông nhựa mặt cầu đã bị sô dồn, nứt ngang mặt.
Do độ bám dính giữa bê tông nhựa mới và bản thép phía dưới không đạt yêu cầu.
Trong thời gian sửa chữa cầu Thăng Long, Tổng cục Đường bộ sẽ xây dựng phương án tổ chức giao thông.
Phân luồng các phương tiện di chuyển qua cầu Nhật Tân.